Lần đầu tiên trong năm nay, số ca nhập viện do COVID-19 đang tăng lên ở Mỹ tính từ những ngày đầu tháng 8.
Nguyên nhân được xác định là do thời tiết nắng nóng khiến cho nhiều hoạt động được chuyển sang tổ chức trong nhà thay vì ở ngoài trời.
Và điều này đã làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 trong khi nhiều người bị suy giảm hệ miễn dịch dù trước đó đã tiêm đầy đủ vaccine COVID-19.
Đặc biệt trong tuần cuối tháng 7, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết số ca nhập viện do COVID-19 ở Mỹ đã tăng 43% so với tuần cuối của tháng 6.
Biến thể mới EG.5 của Omicron hay còn được gọi là Eris đang gia tăng lây lan ở Mỹ.
Theo ước tính, biến thể này hiện chiếm khoảng 17% số ca mắc COVID-19 ở nước này.
Ngoài Mỹ, một số quốc gia khác như Anh, Pháp và Nhật Bản cũng ghi nhận số ca tăng mạnh trong vài tuần qua.
Các chuyên gia y tế cảnh báo.
Những người có nguy cơ mắc bệnh nên cân nhắc việc tiêm nhắc lại bằng các loại vaccine có trên thị trường và việc sử dụng khẩu trang vẫn là một lựa chọn.
Những người dễ bị tổn thương khi có các triệu chứng cần đi xét nghiệm ngay để sớm được điều trị bằng thuốc kháng virus như là Paxlovid của Pfizer, giúp giảm nguy cơ nhập viện và nguy cơ tử vong.